Cập nhật những tin tức về an ninh trật tự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam, Tổng công ty PVC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty PVC. Ngày 15 tháng 9 năm 2016, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam. Ngày 16 tháng 9, ra quyết định khởi tố bị can đối với Trịnh Xuân Thanh về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự, đồng thời ra lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét đối.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 70 người dân ở các tỉnh Thanh Hóa, Thái Bình và Bắc Giang do Trần Văn Hiếu, chú huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng thực hiện, đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú.
Đầu năm 2016, với thủ đoạn hứa hẹn đưa sang Trung Quốc tìm việc làm, công cao, nhàn hạ, Trần Văn Hiếu đã hai lần tổ chức đưa hai nhóm với hơn 70 người ở các tỉnh Thanh Hóa, Thái Bình và Bắc Giang đi từ Hải Dương xuống Quảng Ninh để sang Trung Quốc.
Đối tượng thu mỗi người 3,5 triệu đồng chi phí cho việc đi lại và xuất cảnh.
Trên đường đi, đến thành phố Uông Bí và thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, Trần Văn Hiếu lấy lý do giải lao để chuyển xe, rồi lợi dụng những người đi kiếm việc làm, nghỉ ăn cơm thì bỏ trốn.
Chiếc xe máy trong sân nhà không khóa cổ khóa càng, đối tượng Hà Văn Doanh trú cùng địa phương đã.
em vào trong bếp em lấy cái cháo và chọc vào cục quán
Đã đến công an phường Sương Giang, thành phố Bắc Giang đầu thú. Em thấy xe ở sân, xe quay màu trắng, thì em thấy không có ai, em bèn nảy ý định trộm cắp. Em vào trong bếp em lấy cái kéo và chọc vào ổ khóa và bật được đèn mò xanh lên và em nổ máy em đi.
Đối với người dân trong công tác bảo vệ quản lý tài sản của mình.
Vẫn còn bộc lộ nhiều cái sơ hở thiếu sót.
Và điều đó là dẫn đến cái việc là các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đây thì công an thành phố cũng đã kịp thời ra các thông báo về phương thức thủ đoạn.
Của tội phạm trộm cắp tài sản.
Để yêu cầu các phường xã thông báo một cách rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Để phòng ngừa hiệu quả tội phạm trộm cắp tài sản.
Bên cạnh vai trò của lực lượng công an.
Điều quan trọng hàng đầu nhằm đấu tranh với tội phạm này.
Vẫn là ý thức bảo vệ tài sản của mỗi người dân.
Những ngày gần đây, trên một số trang mạng xã hội xuất hiện clip với nội dung mô tả công an vào nhà dân đánh người.
Xảy ra ở huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Về thông tin này, Đại tá Trần Ngọc Hạnh, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Các clip phát tán trên mạng xã hội có nội dung không chính xác, gây hoang mang dư luận.
Không có chuyện công an vào nhà dân đánh người như trong các đoạn clip.
Theo Đại tá Trần Ngọc Hạnh.
Các clip bị phát tán trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Đối tượng trong clip chửi bới, hô hoán và vu khống công an vào nhà dân đánh người.
Tên là Võ Dư Điền, chú huyện Vĩnh Thạnh.
Là một chân rết nằm trong đường dây ghi đề quy mô lớn trên địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, Cần Thơ.
Vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá.
Cụ thể, khi các trinh sát ập vào nhà Điền, Điền chạy vào nhà chốt cửa.
Hai tay cầm hung khí lao vào tấn công lực lượng chức năng.
Điền còn hô hoán chửi bới lực lượng đang làm nhiệm vụ là công an vào nhà đánh người.
Hòng tạo điều kiện để người nhà tẩu tán, tiêu hủy các phơi đề cùng tăng vật phạm tội.
Vụ việc khiến nhiều người dân hiếu kỳ tụ tập khá đông bên ngoài nhà Điền.
Và dùng điện thoại quay clip rồi đưa lên mạng xã hội.
Với nội dung không chính xác với bản chất vụ việc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Phú Thọ vừa truy bắt thành công đối tượng Nguyễn Thị Xuân.
Sinh năm 1963, trú ở xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ xã Bảo Thanh.
Sau khi đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt hơn 6,5 tỷ đồng của một số hộ dân trên địa bàn.
Rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 2013.
Nguyễn Thị Xuân với cương vị là Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ xã Bảo Thanh.
Đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt của nhiều bị hại số tiền hơn 6,5 tỷ đồng.
Số tiền huy động được, Xuân tiếp tục cho người khác vay với lãi suất cao hơn.
Từ 5 đến 6% để hưởng tranh lệch.
Khi bị vỡ nợ, không còn khả năng thanh toán, Xuân đã bỏ trốn.
Trước khi bị bắt, Xuân làm thuê tại xã Gia Đom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Với sự phối hợp chặt chẽ của Công an tỉnh Gia Lai.
Cục Truy nã tội phạm Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Đã bắt và di lý đối tượng Xuân về Phú Thọ để điều tra làm rõ.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 17 tháng 9.
Người dân các tỉnh thành ở miền Bắc đang sống trong những ngày mùa thu.
Với thời tiết khá là dễ chịu.
Ban đêm trời hầu như ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ rải rác.
Tại các tỉnh thành ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Ban ngày thời tiết khô ráo không mưa.
Trưa chiều toàn vùng có nắng.
Với mức nhiệt độ cao nhất chạm mức 34 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Từ ngày 18 đến ngày 19.
Mây thay đổi, ít mưa, ngày có nắng nhẹ.
Với mức nhiệt độ dao động từ 24 đến 35 độ.
Từ khoảng chiều tối và đêm ngày 19.
Do tác động của khối không.
Khí lạnh từ phía Bắc.
Nên trời sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Mưa rông sẽ lan dần từ vùng núi.
Xuống đến Trung Du và Đồng Bằng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay cũng như 2 ngày tới.
Ban ngày trời có nắng.
Nhưng không quá gay gắt.
Mưa hầu như ít xảy ra.
Tuy nhiên sang ngày 20.
Do chịu tác động của khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Nên khu vực sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Ban ngày có nắng trên toàn khu vực.
Chiều tối mưa rào có thể xảy ra.
Tại một vài nơi với lượng không nhiều.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi.
Cho các kế hoạch du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9.
Trời mây thay đổi.
ngày nắng gián đoạn.
Với mức cường độ bức xạ ở mức trung bình.
trời mây thay đổi
Tối có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố.
lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Do quá trình hội tụ gió Tây Nam.
Có xu hướng thiết lập.
Nên trong 2 đến 3 ngày tới.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng hơn về cường độ.
Trong cơn dông, người dân cần có đề phòng.
Có khả năng có dông sét và gió giật mạnh.
Do trời nhiều mây.
Nên từ thời điểm trưa chiều.
nên nhiệt độ không quá cao.
Phổ biến từ 24 đến 33 độ.
Bản tin 113 online.
Trưa ngày 17 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.
Những tin tức mới nhất.
Chúng tôi sẽ cập nhật trong bản tin 113 online.
Phát sóng lúc 15 h.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.